Trong chuyến kiểm tra công tác phòng chống dịch tại tỉnh Thanh Hóa, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường yêu cầu tỉnh Thanh Hóa cần cân đối nguồn thực phẩm cho nhân dân sau dịch tả lợn châu Phi.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng cần khoanh vùng tốt, chủ động nguồn lợn giống ngay sau khi hết dịch, không để bị động hay khan hiếm lợn giống và ảnh hưởng đến việc tái đàn.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường yêu cầu tỉnh Thanh Hóa tránh tổ chức rầm rộ các đoàn đi đến tận trang trại làm công tác chỉ đạo, cần tăng cường tuyên truyền để người dân không hoang mang.
Tiếp tục triển khai các biện pháp chống dịch, đồng thời vẫn ăn thịt lợn bình thường bởi dịch tả lợn châu Phi không lây lan sang người và động vật khác.
Cùng với đó, tỉnh Thanh Hóa phải quan tâm đến việc tiêu thụ lợn thịt chưa nhiễm bệnh cho hộ chăn nuôi, rà soát địa bàn để vận động hoặc tạo cơ chế hỗ trợ các doanh nghiệp thực phẩm.
Cơ sở giết mổ có năng lực tiến hành giết mổ cấp đông cất trữ thịt lợn. Đây cũng là biện pháp cân đối thực phẩm cho nhân dân, bởi sau dịch nhiều khả năng thịt lợn sẽ khan hiếm, giá thịt tăng cao.
Ngay từ bây giờ, tỉnh cần khoanh vùng tốt, chủ động nguồn lợn giống ngay sau khi hết dịch, không để bị động, khan hiếm lợn giống ảnh hưởng đến việc tái đàn.